Trước xu hướng gia tăng của các ca mắc cúm và vẫn có dấu hiệu tăng bởi miền Bắc là cuối đông đầu xuân.
Thời điểm cúm bùng phát, Bộ Y tế yêu cầu tăng cường công tác phòng chống bệnh cúm.
Bộ Y tế vừa có công văn khẩn yêu cầu giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh cúm.
Theo đó, ngành y tế cần đẩy mạnh việc tuyên truyền các biện pháp phòng bệnh cúm.
Phát hiện sớm, cách ly, điều trị tại nhà, đến cơ sở y tế khi có diễn biến nặng.
Đề phòng lây lan cúm, Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân hạn chế đến chỗ đông người khi có dịch để phòng lây lan.
Tại các bệnh viện, Bộ Y tế cũng yêu cầu các cơ sở điều trị tổ chức tốt công tác phân luồng khám bệnh.
Thu dung cách ly, cấp cứu, thiết lập khu vực riêng để điều trị cho người bệnh cúm.
Thực hiện nghiêm túc việc kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện, không để lây chéo trong bệnh viện.
Phát hiện sớm và điều trị tích cực các trường hợp diễn biến nặng.
Lấy mẫu và xét nghiệm để phát hiện kịp thời các tác nhân cúm độc lực cao.